Theo báo Lao động, 19 giờ tối ngày 3 tháng 5, bà Nguyễn Thị Bích Liên, người phụ nữ sống sót thần kỳ sau 7 ngày rơi xuống vực sâu ở núi Yên Tử đã quay trở về nhà trong sự hân hoan, vui sướng của cả gia đình.
Ít ai ngờ được những khắc nghiệt khổ cực mà người phụ nữ này đã trải qua trước đó.